Sáng ngày 9 tháng 5, Hội nghị Thủ tướng Chính phủ với các doanh nghiệp sẽ được tổ chức tại Hà Nội.
Đây được coi là hội nghị diên hồng về kinh tế, kêu gọi sự đoàn kết của toàn thể cộng đồng doanh nghiệp.
Trong và ngoài nước cùng chung tay hiến kế để tạo thành phong trào phục hồi kinh tế đất nước sau dịch.
Hội nghị lần này sẽ tập trung vào 4 nhóm vấn đề chính, bao gồm đánh giá ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Đến hoạt động sản xuất kinh doanh, đánh giá tác động và khả năng hấp thụ các chính sách.
Đã được chính phủ, các bộ, địa phương ban hành nhằm hỗ trợ doanh nghiệp ứng phó với dịch COVID-19 thời gian qua.
Đồng thời nhận định cơ hội và thời cơ phát triển trong bối cảnh thay đổi lớn do ảnh hưởng từ đại dịch.
Khuyến khích doanh nghiệp tái cấu trúc, chủ động thích ứng với hoàn cảnh mới.
Tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ mong muốn lắng nghe các hiến kế, đề xuất của cộng đồng doanh.
Hiệp hội, bộ ngành địa phương về các giải pháp cần thiết để doanh nghiệp phục hồi.
Nội dung thảo luận tập trung vào các nội dung hình thành chuỗi liên kết, chuỗi cung ứng mới.
Chủ động khai thác hiệu quả thị trường thế giới, chủ động nguồn cung ứng vật liệu trong nước.
Để chủ động sản xuất kinh doanh, cơ hội cho những ngành nghề, sản phẩm có tiềm năng như kinh tế số.
Chuyển đổi số, trang thiết bị y tế.